Hai đối tượng đang vận chuyển ma túy tại khu vực đường quốc lộ 9 thuộc địa phận xã Đắc Rông, huyện Đắc Rông.
Đã bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị phát hiện bắt giữ, thu giữ 10 kg ma túy.
Phát hiện nghi vấn kiểm tra xe ô tô do Nguyễn Đình Hưng điều khiển, tổ công tác phát hiện tại ghế trước của người khách.
Mang tên Phan Văn Trường, chú huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị, có một bọc ni lông có chứa nhiều gói màu vàng.
Nghi là ma túy có trọng lượng khoảng 10 kg nên đã tiến hành khống chế đối tượng.
Bước đầu Trường khai nhận vận chuyển thuê số ma túy này cho một người khác với tiền công là 7 triệu đồng.